Tại Phú Thọ, ngày 31 tháng 1, Sở Thông tin và Truyền thông Phú Thọ phối hợp cùng Công an tỉnh Phú Thọ đã có buổi làm việc với một đối tượng có hành vi đăng thông tin sai sự thật về việc tại Phú Thọ xuất hiện bệnh nhân nhiễm virus corona.
Trước đó vào ngày 30 tháng 1, người này đã đăng thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Zalo với nội dung Bệnh viện tỉnh Phú Thọ có một trường hợp bị corona.
Cháu này du học ở Vũ Hán về, người huyện Tam Nông, giờ đang cách ly tại bệnh viện. Sau đó thông tin này được người khác lan truyền trên mạng xã hội, gây hoang mang trong dư luận.
Tại buổi làm việc, đối tượng thừa nhận do nhận thức không đúng nên đã đăng thông tin không được kiểm chứng, gây tác động xấu đến xã hội và đã rất ân hận về việc làm của mình.
Cơ quan chức năng đã xử phạt hành chính người này với số tiền 10 triệu đồng và buộc phải gỡ bỏ hoàn toàn thông tin sai sự thật nêu trên.